Xuất khẩu trực tiếp vào các hệ thống phân phối hiện đại được coi là hình thức xuất khẩu hiệu quả.
Bền vững và được nhiều doanh nghiệp theo đuổi.
Đây là khẳng định của đại diện Bộ Công Thương tại chương trình hội thảo tập huấn hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam.
Tham gia các mạng phân phối nước ngoài cho các doanh nghiệp phía Bắc được tổ chức hôm nay tại Hà Nội.
Đây là một trong những hoạt động trong khuôn khổ đề án thúc đẩy doanh nghiệp Việt Nam.
Tham gia trực tiếp các mạng phân phối nước ngoài giai đoạn đến năm 2020 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Chương trình nhằm giúp các doanh nghiệp có cái nhìn tổng thể về các hệ thống phân phối hiện đại.
Bao gồm hệ thống phân phối bán lẻ Aeon và Central Group và chợ đầu mối Rungis, Pháp.
Đồng thời nâng cao năng lực xuất khẩu cho các doanh nghiệp Việt Nam thông qua tập huấn cho các doanh nghiệp.
Về quy trình quản lý, tiêu chuẩn, chất lượng hàng hóa, thủ tục xuất nhập khẩu vào thị trường các nước của nhà bán lẻ, chợ đầu mối.
Bên cạnh đó, để đề án đạt được các mục tiêu hỗ trợ tốt nhất cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Bộ Công Thương kêu gọi sự phối hợp và đồng hành từ các cơ quan quản lý, các cơ quan xúc tiến thương mại.
Đến các địa phương và đặc biệt là các doanh nghiệp, các nhà phân phối hiện đại.
Nhằm tham gia và triển khai đề án một cách đồng bộ, cùng đem lại lợi ích cho các bên.